Ngày hôm qua 19 tháng 12, tỉnh đoàn và Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Phú Yên.
Phối hợp Bệnh viện Đa khoa Hồng Đức, tp Hcm tổ chức chương trình đồng hành chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Có hoàn cảnh khó khăn, chịu ảnh hưởng của đợt bão lũ vừa qua tại xã Xuân Quang 2, huyện miền núi Đồng Xuân.
300 trẻ em người dân xã Xuân Quang Hai được các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Hồng Đức khám bệnh, cấp thuốc miễn phí.
Đây là những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, người cao tuổi, hộ gia đình chính sách, hộ nghèo.
Ngoài ra, điều dưỡng viên còn tư vấn cho người dân về chế độ dinh dưỡng, tầm quan trọng của việc khám sức khỏe định kỳ.
Và cách tự chăm sóc một số bệnh thường gặp.
Nhân dịp này, Bệnh viện Đa khoa Hồng Đức trao tặng 1.000 khẩu trang y tế cho trạm y tế xã Xuân Quang 2.
Tặng 50 phần quà mỗi suất 500.000 đồng tiền mặt và nhu yếu phẩm cho người dân.